Hôm nay, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã tạm giữ hình sự đối tượng Trần Ngọc Phước, sinh năm 1987.
Trú tại thị trấn Long Điền, huyện Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu để điều tra về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó vào lúc 16 h 10 chiều ngày hôm qua 28 tháng 2 tại ấp Hải Sơn, xã Phước Hưng, huyện Long Điền.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh phối hợp với công an xã Phước Hưng kiểm tra quán cà phê do Phước và vợ thuê để ở và kinh doanh.
Bắt quả tang đối tượng đang tàng trữ một gói ni lông, bên trong có chứa chất kết tinh không màu, trong suốt, có trọng lượng khoảng 28 gram, Phước khai là ma túy đá.
Quá trình kiểm tra, lực lượng chức năng còn phát hiện một khẩu súng kim loại màu đen cùng 6 viên đạn.
Tại cơ quan công an, Phước bước đầu khai nhận số ma túy trên là do Phước mua của một người đàn ông đang xác minh nhân thân lai lịch vào trước đó một ngày.
Riêng khẩu súng cùng với 6 viên đạn, đối tượng khai là được một người bạn tặng.
Trên đường đi nhậu về, giữa Nguyễn Bảo Khang, trú tại huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang và Trương Hai xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau.
Trong lúc xô xát, Khang dùng dao xếp đâm Trường Hai tử vong rồi đến công an đầu thú.
sáng nay cơ quan công an đã đưa ra một bài hỏi về phương hợp của phước
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với Khang để điều tra về hành vi giết người.
Theo kết quả điều tra ban đầu, sau khi nhậu xong cùng nhóm bạn, khoảng 22 giờ ngày 20 tháng 2, trên đường về, giữa nhóm của Châu Si Thu sinh năm 2001.
Châu Chơ Hai sinh năm 1998 xảy ra mâu thuẫn với nhóm của Nguyễn Công Luận sinh năm 1994 điều khiển xe máy chở Nguyễn Bảo Khang.
Trong lúc xô xát, Khang lấy con dao xếp giấu trong người ra, đâm cho hai nhiều nhát vào người.
Chơ Hai bỏ chạy và gục ngã ngay sau đó. Khang tiếp tục chạy đến chỗ Thu và Luận đang đánh nhau, đâm nhiều nhát vào người Thu.
Thu bỏ chạy và được mọi người đưa đi cấp cứu kịp thời, hiện sức khỏe đã ổn định.
Còn Khang sau khi gây án đã cùng Luận lên xe rời khỏi hiện trường và đến công an xã An Hảo đầu thú sau khi biết Chơ Hai đã tử vong.
Tại cơ quan công an, Khang đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Một đối tượng lợi dụng sự sơ hở trong công tác bảo vệ của một trụ sở cơ quan đóng trên địa bàn quận Hà Đông đã đột nhập vào và cậy cửa hàng loạt phòng làm việc, lấy đi khoảng 200 triệu đồng tiền mặt, một sợi dây chuyền, ba nhẫn vàng, một chỉ vàng thần tài.
Đối tượng gây ra vụ trộm là Phạm Văn Đức, sinh năm 1989 ở xã Đồng Thành, huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An. Đức đã có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, Đức khai nhận đêm 19 rạng sáng ngày 20 tháng 2, lợi dụng thời điểm đêm tối trời mưa rét, Đức đã đột nhập vào bên trong trụ sở, dùng tuốc nơ vít cậy cửa 23 phòng làm việc, lấy đi khoảng 200 triệu đồng tiền mặt, một sợi dây chuyền, ba nhẫn vàng, một chỉ vàng thần tài.
Số tài sản trộm cắp được Đức dùng để trả nợ. Hiện công an quận Hà Đông đang tiếp tục củng cố hồ sơ, tài liệu, mở rộng vụ án, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Cũng với hành vi trộm cắp tài sản, Nguyễn Văn Bắc, chú thị trấn Thổ Tang, huyện Vĩnh Tường đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc khởi tố, bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Trước đó vào ngày 26 tháng 2, chị Lê Thị Bích ở thị trấn Thổ Tang đến cơ quan công an trình báo về việc phát hiện bị mất hơn 171 triệu đồng để ở trong két sắt của gia đình.
Bản thân chị cũng không biết rõ tiền bị mất từ khi nào.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo, công an huyện Vĩnh Tường đã tập trung lực lượng tổ chức các hoạt động điều tra.
Kết quả làm rõ đối tượng trộm cắp tài sản của chị Bích là Nguyễn Văn Bắc, là hàng xóm ở đối diện nhà chị Bích.
Bắc khai nhận đã đột nhập vào nhà chị Bích, tìm thấy chìa khóa mở két sắt và trộm cắp số tiền trên kể từ ngày 14 tháng 2 năm 2022.
Bắc là đối tượng đã có một tiền án về tội đánh bạc. Cơ quan điều tra đã thu giữ được toàn bộ hơn 171 triệu đồng là tang vật của vụ án. Phá đường dây mua bán ma túy xuyên quốc gia với số lượng ma túy lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn tỉnh Đắk Nông vừa được công an tỉnh đấu tranh và bóc gỡ. Vào sáng ngày

Tỉnh Quảng Bình và Thanh Hóa cũng vừa bắt giữ các đối tượng có hành vi tàng trữ, buôn bán và vận chuyển trái phép chất ma túy cùng với nhiều tăng vật liên quan khác.
Nội dung chi tiết sẽ có trong cụm tin ngay sau đây.
Tại đường Hữu Nghị, phường Bắc Lý, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình, lực lượng công an đã bắt quả tang Cao Thanh Hiệp sinh năm 1991.
Trú tại thành phố Đồng Hới có hành vi tàng trữ 6 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Tiếp tục khám xét khẩn cấp nơi ở của Lưu Thanh Tùng sinh năm 1978, trú tại thành phố Đồng Hới.
Lực lượng công an đã thu giữ 9 gói ni lông, bên trong có chứa hơn 1.600 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Và một gói ni lông bên trong có chứa khoảng 100 gam ma túy tổng hợp dạng đá, 3 triệu đồng và nhiều tăng vật có liên quan khác.
Tiếp tục mở rộng, 20 giờ cùng ngày, khám xét khẩn cấp nơi ở của Phan Minh Đức ở huyện Bố Trạch.
Lực lượng chức năng thu giữ 5 gói ma túy tổng hợp dạng đá có trọng lượng khoảng 20 gram, một xe ô tô, 100 triệu đồng tiền mặt.
Tại km 47 500 quốc lộ 15C, thuộc địa phận bản San, xã Hiền Kiệt, huyện Quan Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Lực lượng chức năng phối hợp với đồn biên phòng Hiền Kiệt vừa bắt quả tang Lù A Thái sinh năm 1997.
Trú tại bản Suối Học, xã Trung Lý, huyện Mường Lát, đang có hành vi tàng trữ.
Chuyển trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ gồm 24 gói ni lông màu tím và 6 gói ni lông màu hồng.
Bên trong có chứa 6 viên ma túy tổng hợp cùng với một xe máy và một điện thoại di động.
Hiện đồn biên phòng Hiền Kiệt đang hoàn chỉnh hồ sơ.
Chuyển giao cho cơ quan có thẩm quyền xử lý theo quy định của pháp luật.
Ngày 28 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Kạn đã khởi tố vụ án hình sự.
Về tội giết người trong vụ án bố chồng bắn con dâu rồi tự sát.
Xảy ra vào chiều ngày 26 tháng 2 tại thôn Chúa Lải, xã Thanh Vận, huyện Chợ Mới, tỉnh Bắc Kạn.
Vào hồi 16 h ngày 26 tháng 2, tại thôn Chúa Lải, xã Thanh Vận, huyện Chợ Mới đã xảy ra vụ việc.
Ông Nguyễn Đình Thắng sinh năm 1960 đã dùng súng tự chế bắn con dâu là Lự Thị Xuân sinh năm 1995.
Sau khi nạn nhân tử vong, ông Thắng đã dùng súng bắn vào bụng để tự sát.
Theo kết quả điều tra xác minh ban đầu, vụ việc xảy ra quá bất ngờ và không có người chứng kiến.
Ông Thắng là người thường xuyên uống rượu.
Trước ngày xảy ra án mạng, ông Thắng trong tình trạng say rượu thấy cháu nội là con trai của chị Xuân đang chơi trước sân.
Ông Thắng đã dùng tay bóp cổ và đè cháu xuống sân.
Thấy vậy chị Xuân can ngăn thì cũng bị ông Thắng bóp cổ.
Sự việc được công an viên và trưởng thôn đến lập biên bản giải quyết.
Và sáng ngày hôm sau, vụ án mạng xảy ra sau khi ông Thắng đi uống rượu từ nhà hàng xóm về.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ một khẩu súng là loại súng tự chế.
Một vỏ đạn, một viên kim loại màu xám và một con dao.
Thu giữ trong túi áo của ông Thắng là hai viên đạn.
Trên đường đi nhậu về giữa Nguyễn Bảo Khang, chú tại huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang.
Và cha hai xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau.
Trong lúc xô xát, Khang đã dùng dao xếp đâm cha hai tử vong rồi đến công an đầu thú.
Vào sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với Khang để điều tra về hành vi giết người.
Theo kết quả điều tra ban đầu, sau khi nhậu xong cùng với nhóm bạn.
Vào khoảng 22 h ngày 20 tháng 2, trên đường về, giữa nhóm của Châu Si Thu và Châu Cha Hai xảy ra mâu thuẫn.
Với nhóm của Nguyễn Công Luận điều khiển xe máy chở Nguyễn Bảo Khang.
Trong lúc xô xát, Khang đã lấy con dao xếp giấu trong người, đâm cha hai nhiều nhát vào người.
Cha Hai đã bỏ chạy và gục ngã ngay sau đó.
Khang tiếp tục chạy đến chỗ Thu và Luận đang đánh nhau, đâm nhiều nhát vào người của Thu.
Thu đã bỏ chạy và được mọi người đưa đi cấp cứu kịp thời.
Hiện sức khỏe đã ổn định.
Còn Khang sau khi gây án đã cùng với Luận lên xe rời khỏi hiện trường và đến công an xã An Hảo đầu thú.
Sau khi biết cha hai đã tử vong.
Tại cơ quan công an, Khang đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Là công nhân của công ty, lợi dụng sơ hở trong việc quản lý tài sản của công ty, đối tượng Bá Võ Minh.
Tuổi, ngụ tại huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai đã lấy trộm 4 tấn hạt nhựa trị giá hơn 330 triệu đồng.
Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai đã khởi tố bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với Vã Bó Minh Ngọc về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó, lợi dụng sơ hở trong việc quản lý tài sản của công ty trách nhiệm hữu hạn kỹ thuật Pacific View.
Khu công nghiệp Nhân Trạch 2, huyện Nhân Trạch.
Ngọc đã hai lần lấy trộm 160 bao hạt nhựa với tổng trọng lượng là 4 tấn, trị giá hơn 330 triệu đồng.
Cho lên xe ô tô tải đã thuê trước đó để trở đến tỉnh Bình Dương.
Bán cho một tiệm.
Thu mua phế liệu với giá 102 triệu đồng.
Nhận được tin báo của bị hại, bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Xác định Ngọc là thủ phạm nên tiến hành bắt giữ.
Thưa quý vị, những ngày vừa qua, người dân trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh hết sức hoang mang và lo lắng.
Vì nhiều hộ dân đã chót lỡ đưa tiền cho các đối tượng lừa đảo dưới hình thức tuyển cộng tác viên.
Đăng bài bán bản vẽ thiết kế trên mạng internet.
Và ngay sau khi Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Tĩnh khởi tố, bắt tạm giam 41 đối tượng.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản thì nhiều người dân mới tá hỏa rằng mình đã bị lừa.
Hàng trăm người dân là các nạn nhân trong vụ lừa đảo này đã đến cơ quan công an để cung cấp thông tin.
Phục vụ điều tra vụ án.
Nhiều tình tiết mới trong vụ án lừa đảo này dần được hé lộ với những thủ đoạn tinh vi.
Phức tạp của đối tượng vi phạm nhằm chiếm đoạt tài sản của người dân.
Tranh thủ thời gian nhàn.
Rỗi, chị Trần Thị Phương ở xã Thịnh Lộc, huyện Lộc Hà, tỉnh Hà Tĩnh.
Đã lên mạng Facebook và vào một số fanpage tuyển cộng tác viên, đăng bài bán bản vẽ thiết kế trên mạng internet.
Sau quá trình liên lạc, chị Phương đã nhiều lần chuyển tiền cho các thành viên của Trang.
Để mua các bản vẽ thiết kế để bán lại cho khách hàng.
Tuy nhiên, sau đó chị mới biết mình đã bị lừa, trong khi số tiền đã chuyển cho các đối tượng gần 700 triệu đồng.
Thì là họ bắt em phải đóng vô 100 mấy triệu á.
Nhưng mà em là không đủ tiền đóng.
Không có tiền đóng, em chỉ có đóng 50 triệu thôi.
Nhưng mà họ không gửi lại bản thiết kế.
Thì là họ không gửi lại, thì nên là em phải chuyển lại cọc 20 triệu cho khách.
Và quá trình đó thì em nói là bây giờ công ty phải thanh toán lại toàn bộ cái số tiền em đã đóng của công ty.
Công ty đó là những cái bản thiết kế đó mang tên em.
Nên là em phải nộp vào cái các phí như ví là phí gỡ bản quyền này.
Rồi phí.
Khóa bản quyền và tất tất tất đó để công ty gỡ bản và thanh toán lại số tiền.
Thì sau là họ có chuyển lại cho em một cái bill 300 triệu.
Nhưng mà em cũng không nhận được.
Theo điều tra ban đầu, đây là đường dây lừa đảo có hơn 50 đối tượng tham gia do Lê Bá Hải sinh năm 1990.
Cư trú tại thị trấn Ngọc Lạc, huyện Ngọc Lạc, tỉnh Thanh Hóa cầm đầu.
Đã thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản của các bị hại ở khắp các tỉnh thành trên địa bàn cả nước.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Hà Tĩnh đã phối hợp với các phòng nghiệp vụ Công an tỉnh.
Công an thành phố Hà Nội và công an tỉnh Thanh Hóa đồng loạt bắt giữ, khám xét nơi ở của 50 đối tượng.
Tại 40 địa điểm khác nhau ở 35 tỉnh thành.
Quá trình bắt giữ, lực lượng chức năng thu giữ một ô tô, 64 điện thoại di động, 45 máy tính xách tay.
tài khoản ngân hàng và hơn 2 tỷ đồng tiền mặt cùng nhiều tài sản, tài liệu liên quan.
Bọn em có mua các cái fanpage ở trên mạng ạ.
Sau đấy thì đổi tên thành.
Đổi tên và đăng tải các nội dung liên quan đến bản vẽ kiến trúc xây dựng.
Thì đấy, thì sau đấy thì bọn em có tiến hành chạy quảng cáo ở trên các cái fanpage đấy.
Thì bọn em có chạy đối với những có chạy quảng cáo và đăng tải những cái nội dung liên quan đến tuyển dụng.
Việc làm và hoa hồng để tạo được lòng tin đối với cả người tiêu dùng ạ.
Tuyển được cộng tác viên thì các đối tượng này đã sử dụng các nhân viên.
Để đặt hàng là các cái bản thiết kế công trình nhà ở hoặc công trình cơ quan, đơn vị.
Sau đó đã lấy tiền đặt cọc, làm cho người bị hại tin tưởng là đã có người đặt các cái biển bản thiết kế này.
Sau đó các đối tượng yêu cầu là các công tác viên.
Chính là các người bị hại phải đặt tiền đặt cọc để trước khi lấy các cái bản thiết kế.
Và quá nhiều lần giao dịch tương tác khác nhau thì các đối tượng đã chiếm đoạt tài sản của người bị hại.
Có nhiều người với cái số lượng tiền khá lớn.
Điển hình có những người hơn 1 tỷ đồng và gây ra một hậu quả rất lớn về mặt xã hội.
Cơ quan cảnh sát điều tra xác định đây là đường dây tội phạm có tổ chức chặt chẽ.
Hoạt động trực tuyến rất tinh vi, sử dụng giao dịch tiền ảo để rửa tiền chiếm đoạt.
Sử dụng sim giác, tài khoản không chính chủ, tài khoản mạng xã hội ảo để xóa dấu vết.
Đối phó với các cơ quan chức năng trong quá trình điều tra.
Hiện có khoảng 5.000 người bị hại ở nhiều tỉnh thành phố trên cả nước là nạn nhân của đường dây lừa đảo này.
Với số tiền bị chiếm đoạt ước tính hơn 100 tỷ đồng.
Nhiều gia đình giờ đây lâm vào cảnh nợ nần chồng chất, phải cầm cố nhà cửa để trả nợ.
Sự việc này tiếp tục là hồi chuông cảnh báo đối với người dân.
Đặc biệt là bà con ở các vùng nông thôn, vùng núi trên địa bàn cả nước.
Đừng nhẹ dạ cả tin vào các đối tượng lừa đảo.
Dưới hình thức tuyển cộng tác viên bán hàng qua mạng.
Thưa quý vị, lại xảy ra một vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng đã khiến cho một người tử vong.
Và 10 người bị thương, trong đó thì 4 người đang bị thương nặng.
Vụ tai nạn giao thông trên đã xảy ra vào khoảng 5 giờ 20 phút sáng ngày hôm nay.
Tại quốc lộ 1 đoạn qua thôn Trung Trinh, xã Xuân Phương, thị xã Sông Cầu của tỉnh Phú Yên.
Thời điểm trên, xe ô tô đầu kéo do tài xế Nguyễn Thế Biển.
trú tại thị xã Đông Hòa, tỉnh Phú Yên điều khiển.
Hướng Nam Bắc đã va chạm với xe khách đang lưu thông cùng chiều.
Xe khách lúc này chở 24 hành khách.
Hậu quả tài xế xe khách là Nguyễn Văn Chín, chú tại xã Phước Lộc, huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định tử vong tại chỗ.
10 hành khách bị thương được đưa vào cấp cứu tại trung tâm y tế thị xã Sông Cầu và Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Định.
Ngay sau khi nhận được tin báo về vụ tai nạn, lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường để hỗ trợ các nạn nhân.
Những người bị thương được cấp cứu kịp thời nên sức khỏe đã ổn định.
Giao thông đã được điều tiết, các phương tiện được phân luồng đảm bảo không gây ách tắc.
Vào ngày hôm qua 28 tháng 2, đội an ninh công an huyện Hà Quảng, tỉnh Cao Bằng.
Chủ trì phối hợp với đồn biên phòng cửa khẩu Sóc Giang đã bắt giữ 9 công dân Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Trong khi đang làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát biên giới, khi đến khu vực thuộc xóm Nà Mạ.
Xã Trường Hà, huyện Hà Quảng, tổ công tác phát hiện một xe ô tô đi theo hướng Bắc Bó, thành phố Cao Bằng.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Khi kiểm tra hành chính và phát hiện trên xe ô tô chở 9 công dân Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Tổ công tác đã đưa các công dân này về trụ sở công an huyện để khai thác và làm rõ.
Qua khai thác biết được lái xe tên là Hoàng Đăng Khoa, sinh năm 1985, ở huyện Yên Thế, tỉnh Bắc Giang.
Các công dân khai nhập cảnh trái phép vào Việt Nam qua khu vực mốc thuộc xã Trường Hà, Hạ Quảng.
Tìm kiếm việc làm và xuất cảnh sang Campuchia để lao động làm thuê.
Hiện công an huyện Hà Quảng đã hoàn tất các thủ tục bàn giao cho phòng an ninh điều tra công an tỉnh Cao Bằng để điều tra làm rõ theo thẩm quyền.